Khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024 trong phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào sáng nay.
Trước tình trạng giá vàng nhảy múa, tăng giảm thất thường trong thời gian qua làm ảnh hưởng đến nền kinh tế vĩ mô.
Một số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị cần xem xét lại công tác quản lý nhà nước mặt hàng này. Tôi gọi là giá vàng nhảy múa vừa rồi. Thì công tác quản lý thế nào? Không lẽ cứ để nó nhảy
Thế. Thị trường gì thì thị trường, nhưng mà không thể có cái thị trường nhảy múa kiểu đấy được.
Tôi chưa bao giờ thấy một cái thị trường mà giá vàng nó tăng giảm rất là đột biến như thế.
Tôi đề nghị cái này cũng phải rõ, đúng không? Công tác quản lý nhà nước mình phải rõ.
Có thể nói là chưa bao giờ mà giá vàng cao như hiện nay và chênh lệch với giá vàng thế giới quá cao.
Chúng tôi thấy thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ rồi là đồng chí Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Cũng đã có những cái chỉ đạo.
Với ngân hàng để quản lý thị trường vàng, nhưng mà từ khi có chỉ đạo đến nay thì giá vàng cũng ngày càng tăng.
Ngân hàng Nhà nước cũng đưa ra đấu thầu được vài phiên nhưng mà càng giá vàng tăng đến mức tột đỉnh.
Thì chúng tôi đề nghị thống nhất với ý kiến đồng chí Trần Quang Phương.
Cần phải quản lý chặt chẽ thị trường vàng, phải có bàn tay của nhà nước để can thiệp vào thị trường.
Cần phải đánh giá kỹ hơn tại sao cái.
Lĩnh vực về vàng nó lại nhảy múa và.
Có những thời điểm nó đạt cái kỷ lục cao đến tới 92 triệu đồng trên một lượng vàng như vậy.
Thì chúng ta cũng đánh giá là tại sao lĩnh vực đầu tư tư nhân và cái đầu tư vàng nó lại đang có cái nghịch cảnh như thế.
Thì chúng ta cũng cần đánh giá kỹ hơn và có giải pháp cho những nội dung mà tôi vừa nêu.
Nó lên là đến 91, 92 triệu một lượng.
Thì điều này.
Sẽ làm tăng cái chi phí nhập khẩu hàng hóa, nguyên vật liệu, lãi vay nước ngoài của doanh nghiệp.
Và tác động đến cái lạm phát là trong nước.
Do đó thì tôi cũng đề nghị Chính phủ là chỉ đạo theo dõi sát sao cái diễn biến tình hình trong nước và thế giới.
Khẩn trương rà soát đánh giá toàn diện kết quả triển khai các cái giải pháp quản lý thị trường vàng.
Giải trình làm rõ vấn đề này.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Phạm Thanh Hà cho biết, nguyên nhân chênh lệch giá vàng trong nước cao so với quốc tế.
Là do giá thế giới tăng khi kim loại quý trong nước phụ thuộc thị trường quốc tế.
Cùng với đó, nguồn cung vàng trong nước hạn chế.
Vì thị trường là thiếu nguồn cung cho nên là tiếp tục tăng cung cho thị trường.
Và ngân hàng nước đã tổ chức các phiên đấu thầu để tăng cung vàng miếng ra thị trường.
Và trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục tổ chức các phiên tiếp theo để tăng nguồn cung ra.
Để ổn định giá cả.
Thu hẹp cái khoảng cách chênh lệch giữa giá vàng SJC với giá vàng quốc tế.
Liên quan đến các biện pháp hỗ trợ để quản lý thị trường, ông Phạm Thanh Hà cho biết.
Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo đối với các chi nhánh 63 tỉnh thành tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Đối với thị trường vàng, tiếp tục triển khai công tác thanh tra đối với các doanh nghiệp, tổ chức tín dụng.
Có hoạt động kinh doanh mua bán vàng miếng, chỉ đạo doanh nghiệp kinh doanh chấp hành nghiêm.
Quy định về hóa đơn thanh toán, kiểm soát giao dịch mua bán vàng.
Ngân hàng Nhà nước cũng phối hợp cùng Bộ Công an, Bộ Công Thương kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi buôn lậu, đẩy giá vàng lên cao.
Cơ quan an điều tra công an tỉnh Bình Dương đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đối tượng Dương Thanh Thủy, chú thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước theo Điều 203 Bộ Luật Hình sự.
Kết quả điều tra xác định bị can.
Dương Thanh Thủy đã sử dụng căn cước công dân mua trên mạng xã hội rồi đến Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Đăng ký thành lập 18 công ty với mục đích bán khống hóa đơn giá trị gia tăng, không hàng hóa kèm theo.
Với tỷ lệ 3 năm tiền ghi trên hóa đơn chưa thuế cho các công ty khác có nhu cầu mua hóa đơn để kê khai.
Hóa đơn đầu vào nhằm mục đích trốn thuế, gian lận thuế.
Đến nay, Dương Thanh Thủy đã sử dụng các công ty trên bán hàng trăm hóa đơn giá trị gia tăng.
Cho nhiều công ty khác nhau trên địa bàn các tỉnh Bình Dương, tp hcm, tỉnh Đồng Nai.
Và thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Dương đề nghị các cá nhân, tổ chức doanh nghiệp có liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ của Dương Thanh Thủy đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Địa chỉ số 681 Cách mạng Tháng 8, phường Trái Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Để phối hợp giải quyết vụ việc.
Công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường Lào Cai.
Vừa kiểm tra thu giữ lô hàng hơn 500 máy và phụ kiện thuốc lá điện tử trên địa bàn phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Trước đó ngày 11 tháng 5 năm 2024, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Lào Cai phối hợp với đội cảnh sát kinh tế và đội quản lý thị trường số một.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai làm nhiệm vụ phát hiện chị Vương Thị Bích Ngọc.
Chú huyện Bảo Thắng đang trao đổi mua bán thuốc lá điện tử.
Quá trình kiểm tra thu giữ của chị Ngọc một máy hút thuốc lá điện tử và một lọ tinh dầu.
Trong quá trình làm việc, chị Ngọc tự giác giao nộp 5 thùng chứa tinh dầu để sử dụng cho máy hút thuốc lá điện tử.
Máy hút thuốc lá điện tử và đầu hút dùng để thay thế cho máy hút thuốc lá điện tử.
Tín dụng đen có dấu hiệu xâm nhập vào học đường sẽ gây hậu quả nặng nề nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Trên địa bàn huyện Eak, tỉnh Đắk Lắk, thời gian qua, lực lượng công an đã phối hợp với một số trường học.
Tăng cường tuyên truyền phòng chống tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Đầu năm 2024, Công an huyện Ea Ca đã điều.
Tra làm rõ hai vụ tín dụng đen và xử lý hai đối tượng, đó là Trần Huy Quốc và Bùi Đức Mạnh cùng ở huyện Ea Ca.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 8 năm 2023 đến đầu tháng 1 năm 2024.
Hai đối tượng này đã cho 26 em học sinh lớp 12 của ba trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Eka.
Vay tiền với mức lãi suất cao cắt cổ từ 600% đến gần 10.000% và thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Mục đích của các em học sinh vay chỉ để tiêu xài cá nhân và nạp tiền vào các trò chơi online trên mạng.
Các đối tượng này nhắm vào đối tượng học sinh để đối tượng học sinh là dễ bị tác động.
Và thường là còn đang học trên các cái nhà trường, cho nên cũng rất là sợ, không dám báo cáo nhà trường.
Không dám báo cáo gia đình vì ảnh hưởng đến cả kết quả học tập nữa.
Cho nên là dễ bị khống chế và dễ bị lợi dụng nhiều hơn.
Trước tình hình đó, thời gian qua, Công an huyện Ea Kar phối hợp với một số trường học trên địa bàn huyện.
Tăng cường tuyên truyền nhằm phòng chống vấn nạn tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Rất sợ là ví dụ như là cái làm mạnh tay quá thì nó có nói cái này.
Nên mà trước hết là động viên rồi giáo dục rồi phối hợp với gia đình để xem thử là nó tình hình như thế nó hay chưa.
Rồi mình phối hợp xử lý từ từ thôi.
Nhắc nhở động viên là chủ yếu, chứ nếu mà giờ mình làm lạnh tay rồi đưa ra trước cờ, trước trường thì cái đó rất là kỹ.
Xử lý nhẹ nhàng thế thì các em nó từ từ nó có nhiều em nó tiến bộ rất là rõ ràng.
Nhà trường cũng đã quan tâm.
Các cái chủ đề về sinh hoạt ngoại khóa như là phòng chống bạo lực học đường.
Rồi là cập nhật thêm những cái thủ đoạn cũng như là hậu quả của tín dụng đen.
Để lồng ghép trong các cái chủ đề hoạt động ngoại khóa để giáo dục tốt hơn cái ý thức của học sinh.
Và coi trọng cái vấn đề là ngăn ngừa, giải pháp ngăn ngừa hơn là để dẫn đến những cái hậu quả để xử lý.
Thực hiện quy chế phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk về đảm bảo an ninh an toàn trong trường học.
Thời gian qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã yêu cầu ban giám hiệu các trường học trong tỉnh.
Cần có biện pháp để ngăn ngừa tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Khi mà Sở Giáo dục và Công an tỉnh đã ký kết các cái chương trình phối hợp.
Và các quy chế phối hợp để thực hiện việc đảm bảo an ninh, an toàn trong trường học với cái giai đoạn 23.
Ký kết các chương trình liên ngành, chỉ đạo phối hợp giữa nhà trường, các tổ chức chính trị xã hội địa phương.
Để nhằm thực hiện cái việc nắm thông tin, hướng dẫn rồi tuyên truyền cho các cháu để tránh cái tín dụng đen.
Trong đấy thì giao cho nhà trường và nhà trường phải có nhiệm vụ trách nhiệm giao cho phụ huynh học sinh.
Theo dõi về tâm lý, về sinh lý, về học lực cho các cháu trong cái giai đoạn này.
Để ngăn ngừa phòng chống vấn nạn tín dụng đen xâm nhập vào học đường.
Thì bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an và các nhà trường.
Vẫn rất cần sự theo dõi, quản lý chặt chẽ từ phía gia đình đối với con em của mình.
Phần mềm phòng chống lừa đảo cho người dân là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Được Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia đặt kế hoạch hoàn thành trong 6 tháng đầu năm 2024.
Phần mềm phòng chống lừa đảo cho người dân được chính thức giới thiệu tại hội thảo.
Phòng chống lừa đảo trên không gian mạng do Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia tổ chức vào sáng nay, ngày 13 tháng 5.
Đây là ứng dụng cho điện thoại thông minh smartphone được cung cấp hoàn toàn miễn phí.
Hỗ trợ hai hệ điều hành phổ biến nhất hiện nay là Android và iOS.
Phần mềm được kỳ vọng sẽ trở thành công cụ hữu hiệu phát hiện các dấu hiệu lừa đảo trên mạng.
Đồng thời góp phần nâng cao kỹ năng an toàn cho người dùng.
Đây là dự án mang tính cộng đồng, phi lợi nhuận, không sử dụng ngân sách nhà nước.
Kinh phí được huy động từ nguồn tài trợ xã hội.
Theo các chuyên gia, việc triển khai giải pháp sử dụng ứng dụng chống lừa đảo.
Chính là dùng công nghệ để đấu lại công nghệ.
Người dùng có thể tránh được phần lớn các cuộc tấn công lừa đảo hiện nay.
Dự kiến phần mềm chống lừa đảo sẽ mở thử nghiệm diện hẹp beta trong tháng 6.
Và chính thức ra mắt vào tháng 7.
Ứng dụng được cung cấp miễn phí từ tháng 7 này.
Theo báo cáo của Tổng cục Hải quan, lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trong quý I năm 2024 tăng đột biến, vượt qua cả hai thị trường.
Được Việt Nam nhập thường xuyên là Indonesia và Thái Lan.
Cụ thể, trong quý đầu năm, cả nước đã nhập khẩu 5.821 ô tô nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Chiếm 18% tổng lượng xe nhập khẩu của cả nước, tăng 2,5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Lượng ô tô nhập từ Trung Quốc tăng do xu hướng thị trường và xu hướng của các nhà nhập khẩu ô tô.
Trong thời gian gần đây chủ yếu là những mẫu xe giá rẻ.
Giá trị trung bình chỉ 19.500 usd một chiếc, tức là khoảng 495 triệu đồng.
Bản tin sẽ được tiếp tục với những thông tin về giá cả tiêu dùng.
Trái ngược với tình hình khởi sắc của ngành chăn nuôi lợn, người chăn nuôi gà lại đang thua lỗ.
Với giá bán chỉ 25.000 đồng một kg, người nuôi gà công nghiệp lông trắng và gà đẻ trứng.
Đang phải bán với sản phẩm dưới giá thành sản xuất, chịu lỗ rất nặng.
Nguyên nhân khiến giá gà giảm mạnh là do nuôi ồ ạt, cùng với đó hàng lậu, hàng nhập khẩu.
Lại tràn về số lượng lớn, dẫn đến tình trạng cung vượt cầu.
Thời gian gần đây, thanh long vụ nghịch ở Bình Thuận có giá bán khá cao.
Khoảng 20.000 đồng một kg ruột trắng và trên 30.000 đồng một kg ruột đỏ.
Ở vụ nghịch năm nay, trên địa bàn Bình Thuận xảy ra nắng hạn kéo dài.
Khiến hàng ngàn hectare cây trồng bị thiếu nước tưới.
Trong đó cây thanh long sản lượng ít đẩy giá bán thanh long tăng cao.
So với 3 tháng đầu năm, hiện giá dừa uống nước tăng hơn 30%.
Lên khoảng 8 đến 10.000 đồng một trái, thu mua tại vườn.
Cùng với đó, giá dừa nguyên liệu là dừa khô cũng ghi nhận khoảng 40%.
Lên mức 60 65 đồng một chục đối với thương lái thu mua.
Và 75.000 đến 85.000 đồng một chục đối với nhà máy thu mua.
Giá dừa tăng cao do nắng nóng kéo dài tại các tỉnh phía Nam.
Nhu cầu của người dân tăng mạnh, dự báo nếu nắng nóng tiếp tục diễn ra.
Giá dừa vẫn sẽ tiếp tục tăng.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, với sự phục hồi của thị trường thế giới.
Các đơn hàng xuất khẩu gia tăng nên hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Trong 4 tháng đầu năm đã có nhiều khởi sắc và đạt được kết quả tích cực.
Thống kê của Bộ Công Thương cho thấy.
kiếm nạp xuất khẩu hàng hóa tháng bốn hai nghìn hai mươi bốn
Ước đạt 30,94 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,6% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 4 tháng, xuất khẩu hàng hóa thu về khoảng 123,64 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Điểm nổi bật là xuất khẩu tăng trưởng mạnh và đồng đều ở cả ba nhóm hàng.
Cụ thể nhóm hàng nông sản ước đạt 11,98 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 26% so với cùng kỳ 2023, chiếm 9,69% tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước.
Đáng chú ý, giá xuất khẩu tăng nên hầu hết các mặt hàng trong nhóm này.
Đạt tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu cao ở mức hai con số so với cùng kỳ năm trước.
Như cà phê tăng 57,9%, gạo tăng 36,5%, chè các loại tăng 25,5%, rau quả tăng 32,1%, nhân điều tăng 21,1%.
Trong khi đó, xuất khẩu nhóm hàng công nghiệp chế biến chế tạo cũng phát huy được lợi thế.
Với kết quả ước đạt 104,65 tỷ usd, tăng 14,5% so với cùng kỳ 2022.
Bộ Công Thương đánh giá các thị trường chủ lực và đối tác thương mại lớn của Việt Nam.
Đều có sự phục hồi tốt.
Đơn cử xuất khẩu sang Hoa Kỳ ước đạt 34,12 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,1% so với cùng kỳ năm trước.
Cùng kỳ giảm 21,6%.
Tiếp đến là thị trường Trung Quốc, ước đạt 17,96 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,4%, cùng kỳ năm 2023 giảm 13%.
Thị trường EU ước đạt 16,35 tỷ đô la Mỹ, tăng 15%, cùng kỳ giảm 10,8.
Hàn Quốc ước đạt 8,36 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,2.
Nhật Bản ước đạt 7,66 tỷ đô la Mỹ, tăng.
4,6%.
Muốn tiếp tục phát triển ngành xuất khẩu, thành phố thì cần tập trung vào việc phát triển đa ngành công nghiệp sáng tạo.
Và công nghệ cao, hướng đến tạo ra giá trị gia tăng cao hơn nữa cho sản phẩm xuất khẩu.
Cũng như là mở rộng thị trường xuất khẩu.
Đây là phát biểu của ông Nguyễn Văn Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại lễ khai mạc hội chợ hàng Việt Nam tiêu biểu xuất khẩu năm.

Chợ hàng Việt Nam tiêu biểu xuất khẩu 2024 là nơi hội tụ các doanh nghiệp xuất khẩu uy tín hàng đầu của Việt Nam.
Sẵn sàng đáp ứng nhu cầu mua hàng đa dạng của các nhà mua hàng quốc tế.
Tham gia hội chợ, nhà mua hàng sẽ được tiếp cận hệ sinh thái đa ngành nghề.
Cung cấp các sản phẩm thuộc nhóm 7 ngành hàng xuất khẩu chủ lực là thực phẩm đồ uống, nông thủy sản.
Đồ gỗ mỹ nghệ, dệt may da giày túi xách, cao su nhựa, điện tử cơ khí và các nhóm dịch vụ hỗ trợ khác.
Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu lớn đã từng tham gia hội chợ năm 2023 cũng tiếp tục quay trở lại hội chợ năm nay.
Và sẵn sàng đón tiếp các nhà mua hàng, khách tham quan.
Bên cạnh đó, có nhiều hoạt động kết nối B2B sẽ được tổ chức xuyên suốt các ngày diễn ra hội chợ.
Thông qua các phiên kết nối, doanh nghiệp tham gia triển lãm sẽ được gặp gỡ giao thương một một.
Với các đại diện lãnh đạo, phòng thu mua từ các chuỗi siêu thị đa quốc gia như Central Retail.
Mega Market, các sàn thương mại điện tử như Amazon, Alibaba.
Ngoài ra, các đoàn nhà mua hàng từ Nga, Ấn Độ cũng trực tiếp tham gia gặp gỡ kết nối các doanh nghiệp Việt Nam.
Hứa hẹn một mùa giao thương cực kỳ tấp nập và hiệu quả tại đây.
Đây cũng được xem là thành công của ban tổ chức khi nỗ lực kết nối các hệ thống thương vụ Việt Nam.
Tại nước ngoài để tổ chức các đoàn nhà mua hàng quốc tế đến tham gia hội chợ.
Tạo cơ hội mở rộng thị trường cho doanh nghiệp Việt Nam.
Hội chợ hàng Việt Nam tiêu biểu xuất khẩu 2024 mở cửa và dành nhiều chương trình ưu đãi.
Cực hấp dẫn cho khách tham quan tự do.
Cụ thể, người tiêu dùng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có thể tham quan mua sắm hàng Việt xuất khẩu.
Với ưu đãi lên đến 50.
Chương trình đồng giá hấp dẫn và tự do trải nghiệm sản phẩm với nhiều hoạt động sáng tạo theo từng thương hiệu.
Chỉ còn vài tháng nữa là hàng chục nghìn sinh viên của các trường đại học tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tốt nghiệp và gia nhập vào thị trường lao động để giúp cho sinh viên ra trường đáp ứng nhu cầu thực tế.
Dễ xin việc.
Hoặc có việc làm ngay thì sự liên kết giữa các trường đại học và doanh nghiệp trong đào tạo và kết nối.
Là việc làm cần thiết, mang ý nghĩa tiên quyết đối với các trường hiện nay.
Ngày hội tuyển dụng việc làm năm 2024 là sự kết nối bền vững, uy tín, khẳng định chất lượng tuyển dụng hàng đầu.
Và hiệu quả đối với doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia, tạo đà cho các sinh viên tiếp cận trực tiếp.
Với các nhà tuyển dụng, từ đó tìm cho mình hướng đi nghề nghiệp ngay sau khi vừa tốt nghiệp.
Đến với ngày hội, các bạn sinh viên và người lao động có cơ hội thể hiện năng lực bản thân trước nhà tuyển dụng.
Tham gia ứng tuyển vào các vị trí việc làm tại các doanh nghiệp.
Đây là cầu nối giữa doanh nghiệp với sinh viên năm cuối cũng như người lao động có nhu cầu tìm việc.
Tạo nên sự ổn định an sinh xã hội, là sợi dây kết nối với cung cầu trong công tác phát triển nguồn nhân lực.
Sinh viên ra trường thì chưa thể nói đến là có kinh nghiệm hay không.
Mà thông qua quá trình thực tập cũng giống như thông qua quá trình mà tiếp xúc với doanh nghiệp thì.
Doanh nghiệp sẽ cảm nhận bạn có khả năng như thế nào để đưa ra vị trí việc làm phù hợp.
Chúng tôi luôn mong muốn tạo một cơ hội để các bạn có thể tiếp cận với doanh nghiệp bằng cách là thực tập.
Là một việc, và thứ hai đó là qua những cái cơ hội là tuyển dụng việc làm như thế này, các bạn có thể.
Thông qua đây bạn có thể nhận được vị trí phù hợp nếu mà doanh nghiệp thấy rằng bạn phù hợp.
ngày hội các bạn có thể nhận được vị trí phù hợp nếu mà doanh nghiệp thấy rằng bạn phù hợp
ngày hội tuyển dụng việc làm năm hai nghìn hai mươi bốn có hơn sáu mươi doanh nghiệp uy tín trong và ngoài nước tham
Gia phỏng vấn tuyển dụng trực tiếp và đa dạng về vị trí việc làm trong các ngành nghề như xây dựng.
Công nghệ thông tin, cơ khí, ô tô, điện, điện tử, hóa, công nghệ thực phẩm, môi trường, kinh tế tài.
Chính, du lịch, nhà hàng khách sạn, quản trị kinh doanh, với tổng chỉ tiêu hơn 10.000 vị trí.
Hứa hẹn sẽ mang đến cơ hội việc làm hấp dẫn cho các sinh viên sắp tốt nghiệp và người lao động có.
Nhu cầu về việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sinh viên các trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nói chung trong thời gian qua.
Nếu mà có ngoại ngữ thêm như tiếng Trung với lại tiếng Anh á.
Tại lúc em đi thực tập cho công ty em á là đa số xuất hàng qua Mỹ.
Nên là nếu mà có tiếng Anh nữa thì dễ đọc giấy tờ chứng từ hơn.
Em thấy ngày hội tuyển dụng này khá là có ích là tại vì mình có thể trực tiếp.
Mình phỏng vấn luôn, với lại mình sẽ không bị mấy cái trang mà không chính thức bị lừa đảo.
Việc gắn kết giữa nhà trường, doanh nghiệp, sinh viên được xem là nền tảng vững chắc.
Trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, phát triển về cả kiến thức chuyên môn.
Lẫn kỹ năng nghề nghiệp, sẵn sàng gia nhập thị trường lao động trong và ngoài nước.
Cũng từ ngày hội tuyển dụng việc làm, các doanh nghiệp còn có thể tiếp tục đào tạo sinh viên.
Theo phương châm học đi đôi với hành, thích ứng nhanh với yêu cầu của thị trường.
Đáp ứng nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp và đóng góp cho sự phát triển của xã hội.
Ngay đầu tháng 5.
Thêm một loạt ngân hàng tăng lãi suất huy động từ 0,1 cho đến 0,3% mỗi năm ở nhiều kỳ hạn.
Theo giới phân tích thì tiền gửi của người dân và doanh nghiệp sụt giảm đi.
Cùng tăng trưởng tín dụng phục hồi khiến cho nhiều nhà băng rục rịch tăng lãi suất huy động.
Nhằm đảm bảo cân đối nguồn vốn.
Sau hai lần điều chỉnh tăng trong tháng 4.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB vừa tiếp tục tăng lãi suất huy động từ ngày 3 tháng 5.
Hiện lãi suất huy động cao nhất tại NCB tăng lên mức 5,7% một năm.
Áp dụng cho tiền gửi các kỳ hạn từ 24 đến 60 tháng.
Ngay sau kỳ nghỉ lễ, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB cũng điều chỉnh tăng 0,2 điểm phần trăm lãi suất huy động.
Các kỳ hạn từ 1 đến 3 tháng đối với tất cả các mức tiền gửi.
Theo khảo sát cho thấy, trong tháng 4, có đến 16 ngân hàng tăng lãi suất tiết kiệm.
Đây cũng là lần đầu tiên trong vòng một năm qua, số lượng ngân hàng điều chỉnh tăng lãi suất lại lớn như vậy.
Ở chiều ngược lại, vẫn có những ngân hàng giảm lãi suất và duy trì mức lãi suất ổn định.
Đơn cử như biểu lãi suất huy động tháng 5 năm 2024 được ngân hàng MB giữ nguyên so với tháng trước.
Hiện tại, mức lãi suất cao nhất là 5,6% một năm đang được áp dụng cho khách hàng cá nhân khi gửi tiền.
Tại các kỳ hạn từ 24 tháng đến 60 tháng, lĩnh lãi cuối kỳ.
Cùng thời điểm khảo sát, biểu lãi suất huy động dành cho khách hàng tổ chức kinh tế cũng được.
MB Bank điều chỉnh giảm duy trì ổn định so với tháng 4 năm 2022.
Theo đó, khung lãi suất trong tháng này hiện đang dao động quanh mức 2.
Kỳ hạn 1 tháng đến 60 tháng, lĩnh lãi cuối kỳ.
Theo số liệu của Box Office Việt Nam thì Lật Mặt 7, Một Điều Ước của Lý Hải thu hơn 230 tỷ đồng.
Lý Hải trở thành đạo diễn thứ hai của điện ảnh Việt chạm đến con số hơn 1.000 tỷ đồng doanh thu ngoài rạp.
Sau hơn một tuần ra rạp, phim của Lý Hải chưa giảm sức hút.
Mỗi ngày, phần phim thứ bảy của Lật Mặt thu khoảng 10 tỷ đồng.
Những ngày cao điểm dịp lễ có lúc lên đến 20 tỷ đồng một ngày.
Để dự đoán mức tăng doanh thu của Lật Mặt 7, chỉ cần nhìn vào số suất chiếu mỗi ngày của phim.
Phim ổn định với 4.263 suất chiếu, 81.015 vé.
Để được nhà rạp ưu tiên hơn 4.000 suất chiếu một ngày, không phải bộ phim nào cũng làm được.
Nhất là khi Lật Mặt 7 đã ra rạp hơn một tuần.
Ngoài việc trở thành đạo diễn nghìn tỷ đồng thứ hai của điện ảnh Việt.
Lý Hải đang giữ kỷ lục đạo diễn có series phim Việt thành công nhất mọi thời về mặt doanh thu.
Điều đó đến từ việc doanh thu các phần lật mặt có mức.
Tăng dần sau mỗi phần phim. Sau phần phim đầu tiên năm 2000.
Được xem là năm đột phá với Lý Hải khi Lật Mặt 6 tấm vé định mệnh.
Đạt doanh thu hơn 300 tỷ đồng, gấp đôi so với phần trước đó.
Sang năm nay, thương hiệu Lật Mặt tiếp tục ăn nên làm ra trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Với doanh thu hơn 200 tỷ đồng sau 5 ngày chiếu và tiếp tục tăng mạnh.
Đạo diễn Lý Hải vượt mốc 1.000 tỷ đồng doanh thu ngoài rạp.
Có thể thấy Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh không chỉ là nơi để cho các nhà làm phim chuyên nghiệp.
Mang tác phẩm tới để nhận giải thưởng và sự công nhận của giới chuyên môn.
Mà đó còn là nơi để cho các nhà làm phim trẻ có cơ hội được nhận những giải thưởng.
Mang tính khích lệ, động viên và hơn nữa thì họ còn có thêm cơ hội nghề nghiệp.
Để phát triển sự nghiệp điện ảnh của mình.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Trong 8 ngày diễn ra, các nhà làm phim trẻ đã có cơ hội.
Được tham gia hơn 73 sự kiện.
tham gia hơn bảy mươi ba sự kiện mười bốn phiên hội thảo tòa đàm và mười lớp học chuyên môn
Gần 200 khách mời quốc tế từ các nền điện ảnh lớn như Pháp, Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đã mang đến cho các bạn trẻ nhiều thông tin, kiến thức chuyên sâu, chuyển giao công nghệ mới về điện ảnh.
Trong đó có đạo diễn Nhật Bản Koreeda Hirokazu đã nhận được Cành Cọ Vàng.
Tại Liên hoan phim Cannes lần thứ 71 và Hàn Quốc là Kim Ji Won.
Cùng nhiều giám đốc các liên hoan phim nổi tiếng trên thế giới.
Tôi nói với các bạn trẻ rằng các bạn không chỉ tập trung vào mỗi kịch bản của mình.
Mà cần tham gia vào các hiện trường quay phim khác, hiện trường lớn hay nhỏ.
Điều này sẽ giúp các bạn tích lũy được nhiều kinh nghiệm.
Liên hoan phim cần là nơi tìm ra những tài năng mới, tiềm năng để giới thiệu tới công chúng.
Đó là nơi có ý nghĩa động viên, đào tạo, bồi dưỡng tài năng, giúp cho cả khán giả.
Và các nhà làm phim gặp nhau, cũng như kết nối các nhà làm phim trong nước và quốc.
tại đây các nhà làm phim gặp nhau cũng như kết nối các nhà làm phim trong nước và quốc tế
Với các ban giám khảo. Đặc biệt, nhiều dự án đã nhận được sự giúp đỡ từ các quỹ trong nước và quốc tế.
Giúp các bạn trẻ có cơ hội bước đầu biến ý tưởng của mình thành hiện tượng.
Tôi rất ấn tượng với liên hoan phim lần này.
Qua các hoạt động, tôi thấy Việt Nam có điểm mạnh về nguồn nhân lực.
Có nhiều bạn trẻ học trong ngành phim ảnh có kiến thức, có kỹ thuật quay phim rất tốt.
Vì vậy, tôi nghĩ điều này đóng góp điều quan trọng trong công việc chế tác.
Sản xuất phim. Nếu có dịp, tôi sẽ tới làm phim tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi cũng sẽ giới thiệu Việt Nam với các đồng nghiệp Hàn Quốc tới Việt Nam hợp tác làm phim.
Và tôi tin rằng tương lai của điện ảnh Việt Nam sẽ rất phát triển.
Có thể nói các chương trình này không chỉ là cơ hội để giao lưu, học hỏi.
Mà còn là cầu nối để thúc đẩy hợp tác sản xuất và phát triển điện ảnh giữa Việt Nam và bạn bè quốc tế.
HIFF đã thực sự trở thành một điểm tựa cho các nhà làm phim trẻ.
Giúp họ có thể phát triển sự nghiệp của mình trong tương lai.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu.